Ngay sau khi tới thủ đô Bruxelles, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn cấp cao Việt Nam.
Đã được Thủ tướng Bỉ Charles Michel chủ trì lễ đón tại cung điện Palais Egmont.
Sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm.
Tại cuộc hội đàm, hai thủ tướng nhất trí cho rằng đây là thời điểm quan trọng.
Để hai nước thông qua các thỏa thuận hợp tác giữa chính phủ, doanh nghiệp của hai nước.
Hai bên đã thảo luận nhiều vấn đề cùng quan tâm, đặc biệt là thương mại và đầu tư lẫn nhau.
Về hợp tác đa phương, trên cương vị Chủ tịch Nghị viện châu Âu năm 2019 sắp tới.
Bỉ cam kết ủng hộ Việt Nam ứng cử vào vị trí ủy viên không thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Hai nước sẽ cùng nhau hỗ trợ để thúc đẩy hòa bình và an ninh tại Biển Đông.
Cùng lên tiếng phản đối các hành động đơn phương vi phạm hòa bình, luật pháp quốc tế.
Tại hội đàm, Bỉ cũng thống nhất sẽ hỗ trợ cho Việt Nam để thúc đẩy ký kết Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Qua đó tạo điều kiện phát triển thương mại đầu tư giữa hai nước.
Trên tinh thần hiểu biết và tin tưởng lẫn nhau, Thủ tướng Charles Michel chia sẻ.
Bỉ mong muốn hợp tác với Việt Nam trong lĩnh vực nông nghiệp.
Giúp Việt Nam thúc đẩy một nền nông nghiệp sạch với quy trình về an toàn thực phẩm.
Hai thủ tướng nhất trí tăng cường hợp tác trên các lĩnh vực nông nghiệp, giáo dục đào tạo, văn hóa, giao thông vận tải.
Tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp hai nước đầu tư, kinh doanh tại thị trường của nhau.
Nhất là trong bối cảnh hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam và EU sắp được ký kết.
Sau cuộc hội đàm, hai thủ tướng đã chứng kiến các cơ quan doanh nghiệp hai nước ký kết một số văn kiện hợp tác song phương.
Trong các lĩnh vực nông nghiệp, an toàn thực phẩm, cảng biển và một số lĩnh vực khác.
Sau hội đàm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Bỉ Charles Michel đã cùng gặp gỡ báo chí.
Thông tin về báo chí, hai thủ tướng đều cho biết.
Hai bên nhất trí về tầm quan trọng của việc giữ gìn hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn, tự do hàng hải và hàng không ở Biển Đông.
Các tranh chấp phải được giải quyết bằng các biện pháp hòa bình, phù hợp với luật pháp quốc tế.
Đặc biệt là Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Hai bên nhấn mạnh đến vấn đề phát triển đại học để trao đổi những kinh nghiệm đào tạo nguồn nhân lực ở Việt Nam.
Khẳng định rằng hợp tác toàn diện, hiệu quả là mục tiêu rất quan trọng trong quan hệ hai nước Bỉ Việt Nam.
Cùng với đó là hợp tác trong lĩnh vực nông nghiệp, an toàn thực phẩm và dư lượng kháng sinh trong chăn nuôi.
Theo Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Việt Nam đang không ngừng cải thiện môi trường đầu tư để thúc đẩy các dự án của các nhà đầu tư nước ngoài.
Trong đó có các doanh nghiệp của Bỉ kinh doanh hiệu quả tại Việt Nam trong thời gian tới.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng thông báo đã mời Thủ tướng Charles Michel thăm Việt Nam.
Và Thủ tướng Bỉ đã vui vẻ nhận lời, thể hiện tình hữu nghị và mối quan hệ tốt đẹp giữa Bỉ và Việt Nam.